Quan tâm quản lý của gia đình đã dẫn đến hành vi phạm tội. Đêm ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thường Tín nhận được trình báo của hai thanh niên về việc bị nhóm 4 đối tượng đi hai xe máy không biển số chặn đường, dùng dao đe dọa cướp hai xe máy Honda Vision.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội triển khai các biện pháp điều tra truy xét.
Liên tục trong một tuần, nhiều mũi trinh sát của công an huyện Thường Tín, phòng cảnh sát hình sự đã tỏa đi nhiều địa phương để điều tra xác minh.
Từ chiều ngày 14 tháng 5 đến dạng sáng ngày 15 tháng 5, lần lượt 4 đối tượng đã bị bắt giữ ở nhiều địa điểm.
Các đối tượng trong vụ án bao gồm Bùi Văn Chiến sinh năm 2006, Đinh Công Dũng sinh năm 2005, Tạ Quang Linh sinh năm 2007, cả ba đều trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình và đối tượng Bùi Hoàng Anh sinh năm 2007, trú tại huyện Yên Thủy, Hòa Bình.
Bạn Chiến có rủ bọn cháu là tối đi cướp ạ.
Có cháu với bạn Linh với bạn Hoàng Anh thì đồng ý.
Còn bạn Tài không đồng ý ạ.
Xong đến 9 giờ là 9 giờ tối cùng ngày ạ, hôm 9 ạ, là bạn Chiến có bảo bọn cháu là đi vậy.
Bọn cháu hiểu ý nhau là đi cướp ạ.
Bọn cháu có chuẩn bị là cháu mặc một áo mưa và bạn Linh cũng mặc một áo mưa.
Bạn Chiến với bạn Hoàng Anh thì mặc hai áo khoác xong có mũ ạ.
Hung khí là bạn Linh cầm một con dao dài khoảng 50.
còn bạn tài không đồng ý
Xe thì là dọa đánh người ta. Khi mà đi thì chúng cháu xác định những người đi SH và chỗ vắng người ạ, tầm 10, hơn 10 giờ, 11 giờ ạ. Đêm. 11 giờ đêm ạ, là không có người là chúng cháu sẽ dùng hành vi.
Các đối tượng đều có tuổi đời còn trẻ nhưng thiếu sự quan tâm quản lý giáo dục của gia đình.
Khi thiếu tiền tiêu xài, các đối tượng đã bàn bạc rủ nhau đi cướp tài sản.
Để thực hiện hành vi, chúng chuẩn bị phương tiện là hai xe máy và tháo biển kiểm soát, mặc áo mưa, đeo khẩu trang che kín mặt, đem theo hung khí là con dao dài 40 cm.
Mục tiêu các đối tượng nhắm đến để cướp tài sản là người đi đường điều khiển xe máy loại xe SH hoặc Vision.
Xuất phát từ hiện trường thì chúng tôi lần theo các dấu vết cũng như áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức điều tra và để xác định đối tượng gây án.
Thì quá trình điều tra là trong thời gian là 4 đêm và 5 ngày thì tích cực điều tra, và mặc dù là thời tiết nắng mưa rất là khó khăn và các điều kiện rất là khó khăn.
Nên là chúng tôi đã quyết liệt để làm sao bắt giữ được toàn bộ ổ nhóm thực hiện hành vi cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng trên.
Trong quá trình điều tra thì chúng tôi đã bắt giữ được đầy đủ các đối tượng đã tham gia gây án.
Quá trình điều tra thì cơ quan điều tra công an thành phố.
Phòng pc hai và công an huyện Thường Tín đã thu giữ được hai phương tiện các đối tượng thực hiện để cướp tài sản.
Và thu giữ được hai vật chứng của vụ án là hai chiếc xe máy Honda Vision mà bị hại đã bị các đối tượng cướp.
Trong vụ án này, cơ quan công an đã làm rõ vai trò hành vi của những đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vụ việc tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm đường phố, tội phạm thanh thiếu niên thường xuyên sử dụng hung khí là dao để gây án.
Đây cũng là nội dung đang được dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đề cập đến trong việc đề xuất đưa dao vào danh mục vũ khí thô sơ nhằm mục đích phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, Huỳnh Tiến Thịnh sinh năm 1985, trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm ra quyết định khởi tố để điều tra. Trước đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã tiến hành khởi tố và thi hành lệnh tạm giam đối với Huỳnh Tiến Thịnh để điều tra về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Cụ thể, vào tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của gia đình bị hại về việc cháu gái sinh ngày 30 tháng 12 năm 2009, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đã bị Thịnh xâm hại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiếp tục thu thập đủ chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của Thịnh đủ yếu tố để cấu thành tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi và đã quyết định bổ sung các quyết định khởi tố về hành vi này.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hồng Nhung sinh năm 2003, trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, qua triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trên không gian mạng, Công an huyện Hữu Lũng phát hiện có đối tượng nghi vấn dùng mạng xã hội Facebook giao bán hoa trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024 rồi lừa đảo chiếm đoạt tiền của người mua.
Kết quả điều tra đã làm rõ, trong tháng 1 đầu năm nay, Nguyễn Hồng Nhung đã 9 lần nhận tiền cọc mua hoa thanh liễu của chị Hoàng Thị Lý trú tại xã Minh Sơn, huyện Hữu Lũng nhưng không giao hoa mà chiếm đoạt toàn bộ số tiền cọc của chị Lý là 26 triệu 500 nghìn đồng. Tại cơ quan điều tra, Nhung đã thừa nhận hành vi.
Phạm tội và hiện công an huyện Hữu Lũng đang củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng vụ án để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng mạo danh giả danh quân nhân để lừa đảo diễn ra khá phức tạp.
Các đối tượng thường nhắm đến mục tiêu là các đại lý, cửa hàng kinh doanh đặt mua những sản phẩm mà cửa hàng không có với số lượng lớn, rồi từ đó thao túng và dụ dỗ người bán làm theo kế hoạch mà các đối tượng đã vạch ra sẵn.
Hàng trăm nạn nhân đã sập bẫy với số tiền bị lừa đảo lên tới hàng chục tỷ đồng.
Mới đây, một người đàn ông điện thoại đến một cửa hàng kinh doanh trên địa bàn thành phố Nam Định, tự xưng là cán bộ ban chỉ huy quân sự huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, đặt mua 100 cây hộp lưới B40.
Để tạo lòng tin, đối tượng đã đặt cọc 1 triệu đồng cho chủ cửa hàng.
Tuy nhiên cửa hàng không có sản phẩm mà đối tượng đặt mua, nên đối tượng đã móc nối sang công ty Ava.
Tại đây, đối tượng đã gửi nhiều hình ảnh chứng minh mình là người trong quân đội và công ty mà đối tượng móc nối cũng gửi nhiều giấy tờ có liên quan đến pháp lý để tạo lòng tin.
Sau khi chủ cửa hàng đặt cọc hơn 30 triệu để nhập hàng, đối tượng tiếp tục dụ phải chuyển thêm 90 triệu đồng.
Chủ cửa hàng không đồng ý, lúc này các đối tượng chặn liên lạc mới biết mình đã bị lừa.
Đối tượng Quyết tự xưng là bên ban hậu cần của ban chỉ huy quân sự tiếp cận bố tôi.
Sau đấy thì.
Đối tượng Quyết bắt đầu gửi các ảnh về trong quân đội, đều là ảnh giả hết.
Và đến ngày hôm sau, đối tượng Quyết thông báo là có hơn 1 tấn đồng giá rẻ, mời bố tôi qua lấy.
Nhưng phải mua một số đơn hàng. Giá trị đơn hàng này từ 30 triệu, 90 triệu đến hơn 100 triệu.
Đến ngày thứ ba bắt đầu quyết.
Lừa đảo đến cái bước mà chuyển tiền công ty bố tôi xuất hóa đơn thì chúng lại làm luôn một giấy giả là ủy quyền nhận tiền từ công ty sang cá nhân để lấy lòng tin.
Thế là bố tôi chuyển tiền từ công ty sang.
Nguyên nhân của các vụ việc trên là do người dân thiếu cảnh giác, tin tưởng chuyển khoản đặt hàng, giao hàng khi chưa xác thực thông tin.
Một phần vì ham lợi nhuận cao, nhiều nạn nhân chấp nhận giao dịch với đối tượng lạ.

Về nhận định về phương thức thủ đoạn của các đối tượng này thì có thể thấy rằng thứ nhất là các đối tượng này đã lợi dụng cái sự bất cẩn cũng như là thiếu cảnh giác và niềm tin của các cái chủ cửa hàng đối với tất cả các khách hàng.
Bởi vì thực tế chúng ta thấy rằng những người mua thì thường sẽ đi kiểm tra và xác minh về người bán hơn là việc.
Những người bán họ đi xác minh từng khách hàng trong khi họ có rất nhiều những khách hàng khác nhau.
Do vậy là cái sự đề phòng và cái cảnh giác đối với chính những người mua, những cái khách hàng là rất là hạn chế.
Trên thực tế, các cơ quan đơn vị trong quân đội không làm việc qua điện thoại như những tình huống trên.
Do đó, người dân, các tổ chức khi nhận được cuộc gọi của người lạ tự xưng là quân nhân tại các cơ quan, đơn vị của quân đội để trao đổi thông tin, đặt mua hàng hóa.
Cần tìm hiểu và xác minh thông tin trước khi thực hiện giao dịch.
Nếu thấy nghi vấn.
Cần báo ngay cho ban chỉ huy quân sự huyện, công an gần nhất để được hướng dẫn, giải quyết kịp thời.
Công an thành phố Hà Nội vừa thông tin các lực lượng đã kịp thời hướng dẫn thoát nạn cho hơn 50 người tại tòa nhà số 1174 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Theo đó, vào khoảng 22 giờ 15 phút ngày hôm qua, nhận được tin báo xảy ra vụ cháy tại tầng 2 tòa nhà số 1174 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trung tâm thông tin chỉ huy công an thành phố đã điều động 7 xe chữa cháy tới hiện trường.
Triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực xảy ra cháy là hệ thống dây dẫn điện, tủ điện, khu lễ tân của phòng gym tầng 2 đã đóng cửa.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phá rỡ, cắt cửa cuốn tại khu vực tầng 2 để chữa cháy, triển khai thoát khói và dập tắt đám cháy.
Đồng thời tiếp cận với khu vực đang tập trung đông người tại tầng 3 và tầng 4, chấn an tinh thần người dân, đưa vào hướng dẫn sử dụng bình thở, mặt nạ phòng độc để người dân thoát nạn an toàn lên tầng mái và qua cầu thang bộ.
Đến 22 h 36 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, diện tích cháy khoảng 3 m2, đám cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang thống kê và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
đến hai mươi hai h ba mươi sáu phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn
Khi đi đến tầng 2, còn cách mặt đất khoảng 3 mét thì thang máy đã bị rơi tự do, dẫn đến cả 7 người bị thương.
Các nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người lao động luôn phải có trách nhiệm và ý thức nghiêm túc tuân thủ các quy định về các biện pháp an toàn lao động.
Luôn đặt các biện pháp phòng ngừa kiểm soát lên hàng đầu, tránh những tình huống đáng tiếc có thể xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng Mai Ngọc Như Ý, 24 tuổi và Nguyễn Bảo Tịnh, 27 tuổi, cùng trú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Mai Ngọc Như Ý có quan hệ yêu đương với chị Trần Huỳnh Như Ý.
Buồn bực chuyện chị bị chị ý chia tay thì đối tượng đã rủ Nguyễn Bảo Tịnh đi mua xăng đến đốt nhà của bạn gái cũ.
Hậu quả là gây cháy, thiệt hại tài sản cho gia đình của nạn nhân hơn 10 triệu đồng.
Trong khi đó, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Đào Văn Trinh, sinh năm 1988, trú tại tổ 5 khối 3 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 9 giờ 30 phút ngày hôm qua, tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tại khu vực nhà hàng Trúc Vàng, Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện đối tượng Đào Văn Trinh có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, tổ công tác phát hiện hai gói nhựa bên trong chứa chất bột màu trắng, Trinh khai nhận là heroin.
Đối tượng hẹn mang theo tới địa điểm để giao bán cho khách.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ tăng vật và đưa đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đào Văn Trinh, phát hiện và thu giữ.
Trong tường bếp có 20 gói nhựa và một túi ni lông đều chứa chất bột màu trắng.
Đối tượng khai là heroin.
Trinh đã cất giấu với mục đích là để bán lẻ kiếm lời.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh vừa bắt giữ 4 đối tượng có hành vi vận chuyển 4 kg vàng trái phép qua biên giới.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh bắt quả tang 4 đối tượng đi trên xe ô tô nhập cảnh từ Lào về Việt Nam có hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Kiểm tra trên người bốn đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg vàng, tất cả đều không có giấy tờ hợp pháp.
Qua khai thác ban đầu, xác định ba đối tượng trú tại tỉnh Hải Dương và đối tượng còn lại trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Số tăng vật trên được các đối tượng mua từ thủ đô Viêng Chăn, Lào với giá 7,2 tỷ đồng để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Vào chiều qua, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 90.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về cảng Hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại vùng biển cách Đông Nam Côn Đảo khoảng 120 hải lý, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tàu có số hiệu BT 99900 TS.
Thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Võ Văn Tiếng trú tại tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có khoảng 90 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Do đó, lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện và số dầu trên để tiếp tục điều tra xử lý.